Chiều nay ngày 17 tháng 12, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ.
Dưới sự chủ trì của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Liên quan tới việc Việt Nam bị Bộ Tài chính Mỹ xác định là thao túng tiền tệ.
Trong báo cáo tháng 12 năm 2020 về chính sách kinh tế vĩ mô và ngoại hối.
Của các đối tác thương mại lớn của Mỹ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Trong 25 năm qua, đặc biệt là từ khi thiết lập quan hệ đối tác toàn diện.
Thì quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đã chứng kiến những bước phát triển mạnh mẽ.
Trên nhiều lĩnh vực, trong đó có kinh tế, thương mại và đầu tư.
Việt Nam cũng đặc biệt coi trọng quan hệ kinh tế, thương mại với Hoa Kỳ.
Thực hiện nghiêm túc các cam kết cấp cao, thỏa thuận thương mại giữa hai nước.
Cũng như các cam kết thương mại đa phương khác.
Việt Nam cũng duy trì đối thoại và tham vấn trên tinh thần xây dựng với phía Hoa Kỳ.
Để xử lý các vấn đề vướng mắc trong quan hệ kinh tế, thương mại song phương.
Theo hướng bền vững và hài hòa lợi ích của cả hai bên.
Đối với câu hỏi về việc 21 sinh viên Việt Nam đang du học tại Hàn Quốc bị mắc COVID-19.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc thì Đại sứ quán Việt Nam tại Seoul, Hàn Quốc.
Đã chủ động liên hệ với các cơ quan chức năng Hàn Quốc, yêu cầu cung cấp thông tin cụ thể.
Có biện pháp cách ly, điều trị tích cực, đảm bảo sức khỏe an toàn cho các sinh viên nói trên. Hiện nay thì các sinh viên nói trên.
Đang được chăm sóc tốt và tình trạng sức khỏe ổn định. Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc cũng giữ liên lạc thường xuyên với các sinh viên Việt Nam.
Và sẵn sàng có các cái biện pháp bảo hộ trong trường hợp cần thiết.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao đã thông báo về hoạt động.
Của lãnh đạo Đảng và Nhà nước ta trong thời gian tới.